Sau khi đến thành phố Frankfurt, bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức vào chiều ngày 5 tháng 7 theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại thành phố Frankfurt.
Gặp gỡ cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Frankfurt, thông báo về mục đích chuyến thăm, tiếp xúc của đoàn lần này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi Đức là đối tác tin cậy, quan trọng hàng đầu ở châu Âu.
Và mong muốn làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Trong đó có việc thúc đẩy quan hệ thương mại, kinh tế với bang Hessen và thành phố Frankfurt.
Thông báo tóm tắt tình hình kinh tế, chính trị xã hội của đất nước nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của tập thể cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Thủ tướng khẳng định chính sách đối ngoại rộng mở, làm bạn với tất cả các quốc gia trên thế giới.
Hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế, thương mại quốc tế của Đảng và Nhà nước ta.
Thủ tướng đề nghị trong tình hình phát triển mới của kinh tế xã hội mới, cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Cần tiếp tục duy trì tình đoàn kết, gắn bó, phấn đấu tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống.
Làm việc ở Frankfurt nói riêng, bang Hessen và Cộng hòa Liên bang Đức nói chung.
Có cuộc sống ổn định, hòa nhập vào xã hội sở tại, phát triển kinh tế, duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.